Một thông tin mà người dân thủ đô cần lưu ý, bắt đầu từ hôm nay mùng 4 tháng 8 sẽ thi công dự án sửa chữa bảo đảm an toàn giao thông hầm Kim Liên.
Và đoạn hầm này sẽ bị cấm một chiều.
Cụ thể, giai đoạn 1 từ hôm nay đến ngày 14 tháng 8 sẽ cấm các phương tiện lưu thông theo hướng Đại Cồ Việt đi xã Đàn.
Hướng ngược lại các phương tiện lưu thông qua hầm bình thường.
Các đơn vị tổ chức lắp đặt biển cảnh báo, biển chỉ dẫn phân luồng từ xa để hướng dẫn các phương tiện trên trục đường Đại Cổ Việt.
Bố trí lực lượng tổ chức cho các phương tiện đi bên trên hầm theo đường Đại Cổ Việt, xã Đàn để đảm bảo an toàn giao thông.